Vào lúc 2 giờ 30 phút ngày 25 tháng 5, tổ công tác của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Thường Phước.
Huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đang mật phục trên sông Tiền, thuộc thủy phận ấp 1, xã Thường Phước 1.
Thì phát hiện một ghe gỗ đi từ hướng Campuchia về Việt Nam trái phép, bị tổ công tác ra hiệu và bắt giữ.
Trên ghe có ba người gồm ông Võ Văn Sáng, bà Trần Thị Ni là vợ của ông Sáng và Nguyễn Trí Bảo.
Cùng ngụ tại ấp 2 xã Thường Phước 1, huyện Hồng Ngự.
Cả ba đều khai đi qua Campuchia bán muối vào ngày 21 tháng 5 nhưng không làm thủ tục xuất nhập cảnh.
Trốn đi vào ban đêm. Sau khi bán muối xong tại Campuchia, quay trở về Việt Nam thì bị bắt giữ.
Tổ công tác đã hoàn chỉnh hồ sơ, ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với ba đối tượng trên.
Về hành vi qua lại biên giới mà không làm thủ tục xuất cảnh, đồng thời phối hợp với địa phương đưa đi cách ly tập trung.